Cái thứ hai nữa là như tiến sĩ Phương nói đó là nó tạo ra một cái kênh thu hút ngoại tệ.
Bởi vì xuất khẩu thì thường là bằng thanh toán bằng đồng ngoại tệ.
Do đó là cái nguồn ngoại tệ của quốc gia nó sẽ dư, nó sẽ cộng vào.
Và nó tạo sự dồi dào bên cạnh những cái dòng kiều hối hay những nguồn thu khác.
Bên cạnh đấy nữa, nó cũng thể hiện cái sự hấp dẫn của môi trường đầu tư.
Bởi vì rõ ràng là chúng ta phải có những cái điều kiện hỗ trợ xuất khẩu.
Và kích thích xuất khẩu cũng như là cái sức thu hút đầu tư.
Kể cả nước ngoài thì mới có được cái năng lực để mà xuất siêu.
Và cuối cùng là một bằng chứng rất quan trọng nữa, đó là chúng ta đã có một sự thích ứng tốt.
Trong hội nhập, nhận diện để vượt qua các hàng rào kỹ thuật để đảm bảo cái gọi là xuất siêu.
Những lợi ích mà xuất siêu đem lại thì chúng ta có lẽ là không phải nhắc đến nhiều nữa, đúng không ạ?
Vậy thì nó có cái tác dụng phụ nào không ạ?
Chính sách nào cũng có hai mặt và hầu hết là các nước mong muốn được xuất siêu cả.
Và đặc biệt chúng ta trong năm 2020 này là cái năm mà đại dịch.
Đại dịch khủng gần như là khủng gây.
Gây ra khủng hoảng kinh tế toàn cầu và thương mại của toàn cầu suy giảm mà chúng ta vẫn xuất siêu.
Thì đấy là một cái điểm gọi là rất là đáng ghi nhận, rất là đáng vui mừng.
Xuất khẩu tăng khoảng 4%, nhưng mà nhập khẩu thì lại gần như không tăng hoặc thậm chí là giảm một chút ít.
Xuất siêu do nhập khẩu giảm là cái điều đáng lo ngại.
Bởi vì nhập khẩu chúng ta chủ yếu để phục vụ cho cái nền kinh tế gia công xuất khẩu hiện nay.
Cũng như là để cho phục vụ cho công tác công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Thế mà nhập khẩu giảm ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh trước mắt.
trước mắt tức là phục vụ ngay cho xuất khẩu
Cũng như lâu dài, tức là công cuộc công nghiệp hóa và hiện đại hóa của chúng ta.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, ông nghĩ thế nào?
Nếu xuất siêu mà do nhập khẩu giảm.
Tức là giảm cái dòng nguyên liệu đầu vào của một đất nước như Việt Nam.
Thì rõ ràng đây là một tín hiệu không tốt.
Nó cho thấy rằng là có thể rất nhiều hợp đồng của các cái doanh nghiệp trong nước đang bị đổ vỡ.
Và do đó họ không cần nhập khẩu.
Và điều đó cũng nghĩa là công ăn việc làm.
Rồi những cái sự phát triển triển vọng của khu vực trong nước có thể có vấn đề trong thời gian tới.
Ngoài ra còn bốn cái tác dụng phụ khác mà nếu xét về mặt khách quan thì nó có thể bộc lộ.
Thứ nhất đó là cơ cấu của cái việc xuất khẩu như thế nào.
Nếu như dòng hàng xuất khẩu mà là tài nguyên.
Rồi khoáng sản hoặc là xuất khẩu thô.
Mà chỉ xuất siêu như vậy thôi.
Thì rõ ràng đây cũng là thể hiện một cái hiệu quả kinh tế không cao.
Cái thứ hai nữa là nếu như.
Nó xuất siêu nhưng mà để lại một cái hậu quả là tàn phá môi trường.
Do chúng ta ít chú ý đến vấn đề về bảo vệ môi trường.
Do các doanh nghiệp là hết sức là tiết kiệm các chi phí.
Để mà tăng sức cạnh tranh, vân vân.
Họ tàn phá môi trường.
Thì cái hậu quả của xuất siêu đó rất lớn.
Thậm chí còn lớn hơn là cái lợi ích kinh tế nhận được từ cái việc xuất siêu.
Cái thứ ba nữa là nếu như dòng xuất siêu đó mà do bóc lột lao động.
Do bóc lột những người lao động mà gọi là giản đơn á.
Và trả lương thấp.
Khiến cho cái lao động bị gọi là kiệt quệ về mặt chất lượng.
Thì rõ ràng đây cũng là một tín hiệu không tốt.
Và với những cái biểu hiện như vậy.
Thì rõ ràng là xuất siêu hoàn toàn không tốt nếu nhìn ở góc độ đó.
Cuối cùng chúng tôi cho rằng là có một điểm nữa.
Nếu như xuất siêu mà bị hạn chế.
Là một phần là do chúng ta hạn chế.
Cái việc nhập khẩu một số mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Cần thiết cho người dân.
thì nó lại ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người tiêu dùng
Nhất là những người có tiền.
Thì tất cả những điều đó nó là mặt trái.
Không mong muốn.
Nhưng cũng có thể điều chỉnh.
Nó dựa trên những cái thực tế kinh tế của mỗi nước.
Cũng như chính sách kiểm soát của chính phủ.
Vâng, chúng ta xuất siêu.
Thì chiếm tỷ trọng không nhỏ trong số các mặt hàng xuất siêu.
Đó là các mặt hàng nông lâm thủy sản.
Và hiện tại thì chúng ta lại có những chính sách.
Để phát triển những cái mũi nhọn kinh tế khác.
Thì liệu rằng hai cái vấn đề này nó có mâu thuẫn với nhau không ạ?
Đó là hai cái gọi là chân song song.
Mà chúng ta đang và sẽ phải tiếp tục triển khai.

Một mặt là chúng ta phải khai thác thật nhiều, thật nhanh, thật tốt.
Những cái cơ hội từ những hiệp định mà FTA thế hệ mới mang lại.
Ví dụ như EVFTA.
Rất tốt là chỉ từ ngày 1 tháng 8 năm nay thôi.
Khi mà hiệp định này có hiệu lực, chúng ta đã có một cái cơ hội.
Là giảm tới 94% trong tổng số 574 dòng thuế.
Liên quan tới rau quả tươi xuất khẩu sang EU.
Từ mức mà chúng ta đang phải chịu rất là cao.
Xuống chỉ còn 0%.
Và đây là một lực đẩy cực kỳ tốt.
Nó khiến cho cái lượng xuất khẩu sang EU tăng vọt.
Kể cả về lượng, kể cả về giá trị.
Cũng như lợi nhuận cho doanh nghiệp.
Và khả năng từ nay đến cuối năm đó.
Chúng ta sẽ tăng được khoảng 20%.
Cái tổng xuất khẩu các mặt hàng này.
Rõ ràng đây là một cơ hội chúng ta phải khai thác.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng phải tiếp tục cải thiện cơ cấu hàng xuất khẩu.
Như đã nói đó.
Làm sao mà gia tăng mạnh mẽ hơn nữa.
Những cái hàng mà có cái hàm lượng chế biến.
Có cái giá trị gia tăng cao.
Rồi thu được những cái lợi nhuận lớn.
Thì đây rõ ràng là một cái định hướng quan trọng.
Cần thiết để chúng ta giảm bớt những cái việc mà.
Sản xuất những cái cơ cấu sản phẩm.
Nó có hàm lượng lao động lớn.
Hàm lượng tài nguyên lớn.
Rồi gây hủy hoại môi trường.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, vân vân và vân vân. Rõ ràng là không có hề mâu thuẫn, mà nó chỉ là một cái sự linh hoạt, vừa là kết hợp giữa ngắn hạn, trung hạn với cả lâu dài trong phát triển thương mại của nước ta. Vâng, xin mời ý kiến của tiến sĩ Lê Quốc Phương. Hiện nay nền kinh tế của chúng ta vẫn là nền kinh tế, tức là cái lịch sử là nền kinh tế nông nghiệp. Nhưng ngày nay chúng ta đã chuyển mạnh sang lĩnh vực công nghiệp rồi, tức là tỷ trọng công nghiệp.

mà nó chỉ là một cái sự linh hoạt
Vừa nêu ấy, tức là chúng ta thúc đẩy xuất khẩu nông lâm thủy sản nhưng phải làm sao ấy là chuyển dịch từ cái việc xuất khẩu thô. Đấy, xuất khẩu thô tức là hoàn toàn xuất thô, gạo thô rồi là tôm cá chưa chế biến đấy, thì giá trị gia tăng rất thấp, chuyển sang xuất khẩu chế biến. Đấy, thì hiện nay là hầu hết là cà phê chúng ta xuất cà phê dưới dạng thô.
Rồi sang các nước họ chế biến, nó tạo giá trị.

xin mời ý kiến của tiến sĩ lê quốc phượng
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo